Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can bắt tạm giam ông Nguyễn Hồng Mạnh.
Nguyên giám đốc công ty lâm nghiệp Ea Ca, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Mạnh bị khởi tố do để rừng bị tàn phá, đất rừng bị lấn chiếm trong thời gian dài.
Nhưng không có biện pháp quản lý, bảo vệ hiệu quả.
Các quyết định đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk phê chuẩn.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét nơi ở của ông Mạnh.
Như vậy, ông Nguyễn Hồng Mạnh là lãnh đạo một công ty lâm nghiệp nhà nước đầu tiên.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk bị khởi tố vì để mất rừng.